Thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An là địa phương giáp với biên giới Campuchia.
Trong nhiều năm qua, công tác quy hoạch, đào tạo, tạo điều kiện thuận lợi cho các cán bộ nữ làm việc.
Luôn được địa phương chú trọng, bố trí được nhiều cán bộ nữ giữ vị trí lãnh đạo chủ chốt.
Đóng góp tích cực vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Toàn thị xã Kiến Tường có 21 nữ trên 82 người giữ chức trưởng phó các phòng ban.
Bốn nữ trên 8 người là bí thư xã phường, một nữ trên 8 người là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường.
Ba nữ trên 8 người là phó bí thư đảng ủy xã phường, 6 nữ trên 8 người là phó chủ tịch ủy ban nhân dân xã phường.
Tất cả các nữ cán bộ đã phát huy tốt năng lực sở trường, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Đơn vị được tín nhiệm giao giữ vị trí lãnh đạo, quản lý các cấp, các ngành.
Thực tế công việc, công tác rồi cái nghị quyết của Đảng.
Cái kế hoạch của định tháng năm là mình phải tự ra mình xây dựng nó.
Xây dựng theo từng quý, từng năm, từng tháng, từng tuần.
Thì theo cụ thể như vậy thì công việc mình nó sẽ trôi chảy, nó đảm bảo.
Để tạo nguồn cán bộ nữ, các cấp ủy Đảng thường xuyên quan tâm giới thiệu nữ quần chúng ưu tú.
Để bồi dưỡng kết nạp vào Đảng, từng bước nâng cao tỷ lệ nữ trong toàn Đảng bộ.
Cùng với đó, công tác quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng về chuyên môn chính trị.
Và tạo động lực cho cán bộ nữ phấn đấu để được xem xét, đánh giá.
Bổ nhiệm vào các chức danh, chức vụ phù hợp luôn được thị ủy đặc biệt chú trọng.
Hỗ trợ, cái quan tâm của ban thường vụ, quan tâm của các cơ quan ban ngành đoàn thể.
Nhưng mà đặc biệt á, cái phụ nữ của thị xã Kiến Tường ý thức được cái vai trò của mình.
Khi mà đưa đi đào tạo người ta phấn đấu, khi về mà đề bạt bổ nhiệm.
Thì người ta thấy rằng là đó là một niềm tự hào.
Cho nên khi mà được bổ nhiệm đó, nói chung là phụ nữ rất là phấn đấu.
Làm hết sức mình, sắp xếp công việc gia đình, công việc cơ quan để mà hoàn thành cái nhiệm vụ.
Nhiệm kỳ 2015-2020 sắp kết thúc.
kiến tường cũng đã chuẩn bị cho nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Có 27 nữ trên 76 người được quy hoạch vào ban chấp hành Đảng bộ thị xã.
Trong đó có 19 nữ thuộc khối cơ quan, 8 nữ thuộc khối xã, phường.
Có 68 nữ trên 131 người được quy hoạch vào cấp ủy xã phường.
Có thể thấy rằng công tác cán bộ nữ ngày càng được quan tâm.
Tỷ lệ cán bộ nữ giữ vị trí lãnh đạo quản lý không ngừng tăng lên qua từng năm.
Đây là tín hiệu vui, động lực để đội ngũ cán bộ nữ tiếp tục thi đua công hiến xứng đáng.
Vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.